Những ngày này, ngư dân phường Thọ Quang, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đang tất bật vào vụ ruốc hay còn gọi là moi hoặc tép biển.
Ngay từ đầu năm, hàng chục chiếc thuyền ghe đã mở biển, mang về đầy ắp niềm vui được mùa.
Mùa ruốc tại Đà Nẵng thường giao động từ tháng Chạp đến tháng 2 âm lịch.
Năm nay, gió nồm đông thổi sớm kết hợp với thời tiết nắng ấm đầu xuân ở khu vực biển Đà Nẵng đã tạo điều kiện thuận lợi cho ngư dân đón lộc biển đầu năm.
Năm nay là được hơn năm ngoái đó, nhiều hơn.
Ví dụ như ương là bán mắm, còn tươi là phơi với đi bán tươi nữa đó.
Thì ví dụ như mình đi mà họ đi nó vô chừng bao hồi, ví dụ ngày có chục triệu, ngày vừa ba triệu rồi đó, biển gió mà.
Trang nam nó là coi như gió động quá không có, rồi gì trời em lẹ này là rút nhiều. Trang nam là thổ chướng quá không có rút.
Trung bình mỗi ghe thuyền cập bến mang về khoảng 3 tạ ruốc.
Mỗi kg ruốc bán tại bến có giá từ 20 đến 50 nghìn đồng.
Mỗi ngư dân sau một chuyến ra khơi đều có thu nhập khá.
Mùa ruốc năm nay dự kiến sẽ kết thúc vào cuối tháng Giêng âm lịch.
Nhưng với ngư dân thành phố Đà Nẵng, lộc biển đầu năm được xem là tín hiệu cho cả một năm Kỷ Hợi sung túc đủ đầy.